Hôm qua là ngày đầu tiên thực hiện thí điểm đỗ xe theo ngày chẵn lẻ trên tuyến phố Thi Sách Hà Nội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Chỉ có một làn xe đỗ đúng theo chiều quy định, lòng đường thông thoáng hơn rất nhiều.
Đó là ghi nhận ban đầu của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại phố Thi Sách.
Trong ngày đầu tiên thực hiện thí điểm đỗ xe theo ngày chẵn lẻ.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội, diện tích đất dành cho giao thông tĩnh.
Và các điểm bãi đỗ xe công cộng mới chỉ đáp ứng được khoảng 8 mười nhu cầu đỗ xe.
Còn lại 90 92% số xe hiện đang đỗ tại các điểm đỗ xe của trung cư.
Khu đô thị, sân cơ quan, công sở, lòng đường vỉa hè, ngõ cụt, sân trường.
Bệnh viện và các khu đất chống của các dự án.
Việc thực hiện thí điểm đỗ xe ngày chẵn lẻ trên phố Thi Sách.
Hiện cũng có nhiều ý kiến cho rằng chưa thực sự phù hợp.
Cái phố này, tuyến phố không phải phố chính.
Thì người ta đỗ như thế thì là rất là thiếu nhu cầu của dân.
Bây giờ đang rất là thiếu điểm đỗ cho nên là rất là khó cho việc sắp xếp xe cộ.
Tuy nhiên đây cũng mới chỉ là thí điểm ban đầu.
Sau thời gian này, cùng với phản hồi của nhân dân và thực tiễn thực hiện.
Sẽ có những giải pháp phù hợp hơn.